Hôm nay ngày 6 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với một số đối tượng do liên quan đến vụ án Lê Thanh Thản lừa dối khách hàng.
Các bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Duy Uyển, sinh năm 1964.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Mai Quang Bài, sinh năm 1960, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông.
Vương Đăng Quân sinh năm 1958, nguyên Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị can trên bị khởi tố và bắt giam vì có liên quan đến những sai phạm.
Tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư Bemes tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Do ông Lê Thanh Thản làm chủ đầu tư.
Trước đó, cơ quan tố tụng đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thanh Thản.
Về tội danh lừa dối khách hàng và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Lê Thanh Thản.